Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên sơ thẩm xét xử.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cùng 6 đồng phạm.
Với cáo buộc giúp liên danh Nhật Cường Đông Kinh trúng thầu trái quy định.
Ông Nguyễn Đức Trung bị đưa ra xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo buộc, dù gói thầu số hóa năm 2016 do Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội làm chủ đầu tư.
Và người có thẩm quyền đối với gói thầu là giám đốc sở, nhưng ông Nguyễn Đức Trung là chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo đình chỉ dừng thực hiện gói thầu này trái quy định của pháp luật.
Sau khi dừng thầu, ông Trung yêu cầu Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội lựa chọn công nghệ số hóa.
Cơ sở dữ liệu doanh nghiệp, đảm bảo tích hợp với hệ thống dùng chung của thành phố.
Trong khi thành phố chưa hình thành cơ sở hệ thống dữ liệu dùng chung và cho công ty Nhật Cường thí điểm số hóa.
Để cho công ty Nhật Cường tham gia đấu thầu và trúng thầu.
Đồng thời công ty Minh Hoa do vợ ông Trung làm giám đốc ký kết hợp đồng kinh tế với công ty Nhật Cường.
Có cơ sở xác định là hợp đồng khống để liên danh Nhật Cường Đông Kinh hợp thức hóa số hồ sơ năng lực.
Để dự thầu và trúng thầu.
Đây là vụ án thứ ba mà ông Trung phải hầu tòa.
Trước đó, cựu Chủ tịch Hà Nội đã phải nhận 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Và 8 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt là 13 năm tù.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân Tp Hcm đưa ra xét xử vụ án sai phạm.
Tại công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco liên quan đến ông Tất Thành Cang.
Nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm và 19 đồng phạm.
Theo cáo trạng, vì những động cơ và mục đích khác nhau với vai trò chỉ đạo và quyết định của ông Tất Thành Cang.
Cùng hàng loạt hành vi sai phạm của các đồng phạm trong việc vận chuyển nhượng 9 triệu cổ phần.
Cho đối tác chiến lược là công ty Nguyễn Kim với giá là 40.000 đồng một cổ phần.
Mà không thông qua đấu giá, không được thẩm định giá là trái với quy định.
Hành vi trên của các bị cáo đã gây thất thoát cho Sadeco 1.103 tỷ đồng.
Nhà nước bị thất thoát số tiền hơn 669 tỷ đồng, trong đó riêng Thành ủy Tp Hcm bị thất thoát hơn 184 tỷ đồng.
Ngoài ra có 7 bị cáo còn có hành vi tham ô hơn 4,7 tỷ đồng qua việc chi tiền thủ lao quỹ khen thưởng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Lê Hoàng Quang Tiến.
Trú tại phường Tứ Hạ, thị xã Hương Trà về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 21 tháng 11, trong khi đang uống cà phê, xuất phát từ mâu thuẫn trong lời qua tiếng lại, hai bên đã xảy ra xô xát.
Lê Hoàng Quang Tiến đã dùng một con dao mang theo đâm nhiều nhát vào vùng hông và ngực của Nguyễn Tấn Phi.
Và Hồ Đăng Nhật Tú gây thương tích với tỷ lệ lần lượt là 12 và 9%.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Hoàng Quang Tiến khai nhận con dao trên đã được mua khi đang làm thuê tại thành phố Hồ Chí Minh với mục đích là để phòng thân.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Trong lúc chờ thi hành bản án 2 năm tù về tội cướp giật tài sản, một đối tượng đã thực hiện hàng loạt các vụ đột nhập trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét thành công và bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Toàn, 17 tuổi, trú phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Là thủ phạm đã gây ra hàng loạt các vụ đột nhập trộm cắp tài sản của nhà dân trên địa bàn thành phố.
Theo cơ quan điều tra, từ đầu tháng 12 năm 2021, Toàn thường xuyên đi nhờ xe ô tô của bạn đến gần khu vực trộm cắp và đi bộ để quan sát.
Tìm kiếm nhà dân sơ hở thực hiện hành vi đột nhập.
Toàn thường chọn khung giờ từ nửa đêm về sáng, lúc mọi người ngủ say thì treo vào nhà để lấy trộm tài sản, phần lớn là tiền, điện thoại, máy tính xách tay.
Cho đến thời điểm bị bắt, Toàn thừa nhận đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các quận Hải Châu, Thanh Khê, Liên Chiểu, tổng trị giá ước tính gần 100 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được Toàn đã đem bán lấy tiền tiêu xài.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh xảy ra một số vụ đập phá cửa kính ô tô để trộm cắp tài sản của người dân để trên xe.
Các đối tượng rất liều lĩnh, thậm chí là hành động ngay giữa ban ngày, gây không ít lo lắng cho các chủ phương tiện.
Trước tình trạng trên, công an các địa phương đã khẩn trương xác minh, điều tra làm rõ và bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Đây là hiện trường vụ việc xảy ra vào sáng ngày 15 tháng 12 tại cổng trường mầm non Suối Hoa thuộc phường Suối Hoa.
Chiếc xe ô tô của chị Nguyễn Thị Thùy ở thành phố Bắc Ninh đã bị kẻ gian đập vỡ cửa kính, lấy trộm nhiều tài sản trong xe với tổng giá trị khoảng 30 triệu đồng.
Khẩn trương xác minh điều tra, công an thành phố Bắc Ninh đã làm rõ đối tượng phạm tội là Lê Đình Tuấn, chú tỉnh Nam Định.
Đối tượng này đã có 10 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tiếp đó, tối 20 tháng 12, biết chủ xe ô tô để số tiền lớn trong xe, Nguyễn Văn Mạnh, chú thành phố Bắc Ninh đã đập vỡ cửa kính ghế phụ và lấy trộm một chiếc ví, bên trong có khoảng 30.
Triệu đồng. 9 giờ 3 phút tối ngày 20 tháng 12 năm 2021 thì em thấy một.
đây là hiện trường vụ việc xảy ra vào sáng ngày mười năm mười hai đối tượng phạm tài sản trong xe lê đình tuấn chú tỉnh nam định
Cầm một cầm đá, em đập vào kính xe, em ném kính xe thì xong rồi em cầm một chiếc ví, em đi về nhà.
Là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, Lô Văn Thuận, chú tỉnh Nghệ An cũng vừa bị công an huyện Quế Võ khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản và cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Lợi dụng đêm tối và sơ hở của người dân, chỉ trong khoảng thời gian rất ngắn, Thuận liên tiếp gây ra 3 vụ đập vỡ kính xe ô tô tại thôn Giang Liễu, xã Phương Liễu và trộm cắp tài sản với tổng giá trị thiệt hại hơn 32 triệu đồng.
Từ phòng trọ đi qua thì đi trong khu vực Giang Liễu, Phương Liễu thì thấy một cái con xe màu đỏ, không biết hãng nhãn hiệu gì.
Thì thấy ở trong.
Đây là có một cái túi da nhỏ để đằng sau thì thấy.
Nảy sinh ý định là lấy tiền, đập kính để lấy tiền ạ.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng gây ra liên tiếp 3 vụ trong một đêm.
Đối tượng rất là liều lĩnh, dùng búa và gậy đập cửa kính ô tô liên tiếp trong khoảng một thời gian ngắn.
Đây đều là những đối tượng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, không việc làm ổn định.
Và thường đi lang thang, lợi dụng chủ tài sản sơ hở để trộm cắp.
Các đối tượng phạm tội hoạt động với thủ đoạn rất manh động và liều lĩnh như dùng gạch đá, thanh gỗ ném vỡ kính xe và trộm cắp tài sản.
Điều này đã khiến không ít chủ phương tiện lo lắng vì không những mất tài sản có giá trị mà phương tiện còn bị hư hỏng.
Chúng tôi cũng khuyến cáo đối với nhân dân trên địa bàn, đề nghị nhân dân cũng chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa đối với tội phạm.
Một là đối với các chủ xe ô tô thì không nên để đồ vật, tài liệu, tài sản có giá trị trên xe khi mà chúng ta xuống xe, rời xe ra khỏi phạm vi quản lý của xe ô tô.
Cái thứ hai là các phương tiện, đồ vật, tài sản có giá trị như ô tô, xe máy thì đề nghị là nên để ở những nơi có quản lý trông coi.
Thời điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang đến gần là khoảng thời gian các đối tượng.
Phạm tội thường lợi dụng để hoạt động. Đáng chú ý là tội phạm trộm cắp tài sản.
Do đó mỗi người dân cần chủ động bảo vệ, quản lý tài sản, đồng thời tích cực phối hợp cung cấp thông tin cho lực lượng công an để nhanh chóng điều tra.
Làm rõ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm theo đơn kháng cáo của bị cáo Vũ Huy Hoàng.
Cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương và ba bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Bộ Công Thương, Tổng công ty Cổ phần Bia rượu Nước giải khát Sài Gòn Sabeco và Thành phố Hồ Chí Minh.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 2.700 tỷ đồng.
Bốn bị cáo kháng cáo trong vụ án này gồm Vũ Huy Hoàng, cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương, Phan Chí Dũng, cựu vụ trưởng vụ Công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương.
Lâm Nguyên Khôi, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hồ Chí Minh và Lê Quang Minh, cựu trưởng phòng Phòng Phát triển Hạ tầng Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hồ Chí Minh.
Tại phiên phúc thẩm diễn ra sáng nay, chỉ có hai bị cáo Phan Chí Dũng và Lâm Nguyên Khôi có mặt tại tòa.
Trong phần thủ tục, hội đồng xét xử cho biết trước khi phiên tòa diễn ra, tòa phúc thẩm nhận được đơn xin hoãn phiên tòa của bị cáo Vũ Huy Hoàng.
Do bị cáo đang mắc bệnh phải điều trị ở bệnh viện Hữu Nghị.
Bị cáo Lê Quang Minh cũng có đơn xin hoãn phiên tòa với lý do bị cách ly y tế.
Sau khi thảo luận, Hội đồng phúc thẩm cho biết đã xem xét việc vắng mặt, có mặt của các bị cáo.
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án, từ đó quyết định hoãn phiên tòa.
Phiên phúc thẩm sẽ được mở lại trong thời gian sớm nhất.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này.
Tuyên phạt cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng 11 năm tù, Phan Chí Dũng 9 năm tù cùng về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Lâm Nguyên Khôi bị phạt 4 năm 6 tháng tù, Lê Quang Minh 3 năm 6 tháng tù cùng về tội.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử vụ sai phạm tại Công ty Cổ phần Phát triển.
Nam Sài Gòn Sadeco liên quan đến ông Tất Thành Cang, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và 19 đồng phạm.
Theo cáo trạng, vì những động cơ mục đích khác nhau, với vai trò chỉ đạo và quyết định của Tất Thành Cang.
Cùng hàng loạt hành vi sai phạm của các đồng phạm trong việc chuyển nhượng 9 triệu cổ phần cho đối tác chiến lược.
Là công ty Nguyễn Kim với giá 40.000 đồng một cổ phần mà không thông qua đấu giá, không được thẩm định giá là trái với quy định.
Hành vi trên của các bị cáo đã gây thất thoát cho Sadeco 1.103 tỷ đồng.
Ngoài ra, có 7 bị cáo còn có hành vi tham ô hơn 4,7 tỷ đồng qua việc chi tiền thù lao và quỹ khen thưởng.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng vừa bắt quả tang 19 đối tượng.
Tham gia đá gà ăn tiền tại ấp Tâm Phước, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên.
Vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Sóc Trăng kết hợp với Công an huyện Mỹ Xuyên bất ngờ ập vào khu đất trống.
Tại hẻm 5 thuộc ấp Tâm Phước, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, bắt quả tang 19 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng lập biên bản thu giữ 5 con gà, 13 xe mô tô, trên 34 triệu đồng.
Và một số tăng vật liên quan. Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Bất ngờ tiến hành kiểm tra khách sạn Phượng Hoàng Ba tại phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt quả tang 7 đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Tại chỗ, lực lượng công an bắt giữ 4 đối tượng môi giới mại dâm cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Bước đầu tại cơ quan công an, các gái mại dâm và những người mua dâm đều khai nhận đã thực hiện hành vi mua bán dâm.
Thông qua sự môi giới của các đối tượng nói trên.
Trong đó, Lê Công Đức là lễ tân khách sạn Phượng Hoàng Ba.
Khi biết khách có nhu cầu, Đức sẽ liên hệ với Nguyễn Thị Tới để điều gái đến khách sạn bán dâm cho khách.
Với giá từ 1 đến 3 triệu đồng một lần.
Sau đó Lê Công Đức và Nguyễn Thị Tới sẽ lấy tiền hoa hồng từ các gái mại dâm và cả khách mua dâm.
Riêng Lê Thị Kim Oanh và Chu Thị Lệ là hai đối tượng vừa môi giới mại dâm vừa trực tiếp tham gia bán dâm.
Một vụ hỏa hoạn thương tâm vừa xảy ra tại tỉnh Thanh Hóa khiến ba người trong cùng một gia đình tử vong.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 0 giờ 30 phút sáng sớm nay tại ngôi nhà 3 tầng số 2A Triệu Quốc Đạt.
Phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Sau gần 30 phút nỗ lực chữa cháy, lực lượng chức năng mới cơ bản khống chế được đám cháy.
Tuy nhiên, vụ cháy đã khiến ba nạn nhân tử vong, gồm hai vợ chồng chủ nhà và một người con khoảng 1 tuổi.
Ngoài ra còn có người đang được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Được biết ngôi nhà trên được chủ nhà sử dụng tầng 1 để kinh doanh bể cá cảnh và dụng cụ trang trí bể cá cảnh.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục xác minh làm rõ.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 27 tháng 12, tỉnh Lâm Đồng sẽ dừng toàn bộ các chốt kiểm soát dịch COVID-19 trên tất cả các tuyến quốc lộ qua địa bàn.
Đây là chỉ đạo mới của Ủy ban nhân dân tỉnh nhằm đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trước đó, để thực hiện phòng chống dịch, tỉnh Lâm Đồng đã lập hơn 10 chốt kiểm soát dịch tại các tuyến cửa ngõ trên địa bàn.
Tính đến chiều qua, tỉnh Lâm Đồng có hai chốt kiểm soát dịch bệnh liên tỉnh đang hoạt động.
Chốt đầu tiên nằm ở đèo Chuối, quốc lộ 20, huyện Đạo Hoai, kiểm soát người dân vào tỉnh Lâm Đồng từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và các tỉnh phía Nam.
Và chốt số 2 nằm tại xã Đạ Trai, huyện Lạc Dương, kiểm soát người dân vào địa phương từ tỉnh Khánh Hòa.
Trong các chốt kiểm soát dịch bệnh, chốt số 1 là chốt thường xuyên quá tải do lượng người vào tỉnh Lâm Đồng nhiều và tăng đột biến khi các tỉnh thành mở cửa đi lại, thực hiện bình thường mới.